Tại thành phố Cần Thơ, hãng hàng không Vietjet tổ chức lễ khai trương 5 đường bay mới đi đến cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Đến dự và chứng kiến sự kiện có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Vĩnh Trọng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo các địa phương.
Tuyến bay mới đi và đến tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ gồm Cần Thơ Hải Phòng, Cần Thơ Vinh Nghệ An, Cần Thơ Thanh Hóa, Cần Thơ Nha Trang Khánh Hòa, Cần Thơ Đà Lạt Lâm Đồng.
Các đường bay mới sẽ khai thác từ ngày 26 tháng 4.
Đón các đường bay mới, Vietjet là hãng hàng không có nhiều đường bay chuyến bay nhất đến và đi từ thành phố Cần Thơ, từ đó.
Tạo điều kiện để người dân và du khách thuận tiện trong việc di chuyển bằng phương tiện hàng không an toàn, văn minh, hiện đại, thúc đẩy giao thương, góp phần cho tăng trưởng đầu tư vào Cần Thơ.